Sau hơn một tháng mở biển, mấy ngày qua nhiều tàu cá của ngư dân Phú Yên liên tục cập bến chở nặng cá ngừ đại dương.
Đây là tín hiệu vui ngày cuối năm, báo hiệu một mùa đánh bắt bội thu mới sau Tết Nguyên đán.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Những ngày cuối năm, giá cá ngừ đại dương đang tăng nhẹ và dao động từ 95 tới 100 ngàn đồng một kg.
Cá được các doanh nghiệp đẩy mạnh thu mua xuất khẩu sang các thị trường cao cấp.
Chuyến biển này đa phần các tàu đều đạt số lượng từ 30 tới 50 con cá ngừ đại dương, tương đương từ 1,5 đến 2 tấn.
Với mức giá hiện nay thì mỗi chủ tàu lãi ít nhất từ 60 tới 100 triệu đồng.
Mỗi người lao động cũng được chia từ 5 triệu đến 7 triệu đồng để sắm sửa Tết. Tức là bà con cũng là vào để đây đón cái Tết cổ truyền thì thấy là một là cái sản lượng thì cũng rất là đạt. Thứ hai nữa là cái giá cả thì cái năm nào thì nói chung là năm nào cái Tết đây thì nó cũng cái giá cả cũng là nó cũng là lên.
Cho nên bà con rất là phấn khởi, vừa một là cái sản lượng thì đánh cũng được.
Hai nữa là cái giá cả thị trường rất là nó cũng là đang lên, nó thành ra là bà con rất là phấn khởi. Có những cái.
Có những cái đồng tiền để bà con là ăn Tết, đón Tết cái cổ tiền rất là sum vầy cho gia đình.
Cảng cá phường 6 thành phố Tuy Hòa, ngày cuối năm rộn ràng hơn bao giờ hết.
Trên cầu cảng, hoạt động khiêng vác, vận chuyển, sơ chế thủy sản diễn ra tấp nập.
Dưới mép nước, các ngư dân cũng đang hoàn tất việc sửa chữa tàu.

Thì giờ sửa sang miếu ăn Tết xong ít bữa rồi anh em ăn que cái Tết.
Có người mùng 6, có người mùng 9, có người mùng 10, 12 rồi.
Người ta mở biển lần lần lần người ta mở sẽ hết bến.
Cứ đầu năm là mình xuống tổ mình đi.
Mình đi ra quẩy thì mình đánh bắt, mình khai thác.
Nói chung gặp cái luồng thì mình trúng bánh sớm.
Còn gặp cái luồng thì mình kéo dài thời gian, tổn phí nó cao vậy thôi chứ còn tin chắc là không dám tin chắc được. Làm biển thì nói chung tin chắc là không.
Mỗi tàu câu cá ngừ đại dương thường cần khoảng 9 lao động.
Cái khó hiện nay là ít người muốn đi vì đánh bắt ngày càng khó khăn.
Dài ngày thu nhập không cao như mọi năm.
Nếu không có tiền hỗ trợ chi phí nhiên liệu của nhà nước mỗi chuyến biển từ 18 triệu đồng trở lên.
Tùy theo công suất tàu cá và các chính sách khác, ngư dân sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Bây giờ làm biển thì ít cái người làm, còn làm bờ thì nói chung là ổn định hơn làm biển, thành thử dân người ta cũng ít có muốn làm, cho nên chủ mà có ngờ thì đi cứu vạn khổ lắm.
Đi tìm bạn chừng người gom góp chừng người rồi nó mất tiền mất bạc nó khổ lắm.
Ké mắm rồi nó cũng cạn kiệt.
Hai nữa là cũng như là bê đồng hỗ trợ, chính phủ hỗ trợ đây mới anh em hoạt động làm.
Nếu không có mà tiền hỗ trợ thì chắc anh em cũng lấy lần xe lần bớt lần.
Chứ không ai làm mà chi phí nó cao quá làm không nổi.
Thêm một mùa biển mới đến với ngư dân Phú Yên và các tỉnh Nam Trung Bộ.
Tin tưởng rằng với sự hỗ trợ đắc lực của các chính sách phát triển thủy sản và an ninh hàng hải.
Ngư dân tiếp tục gặt hái được nhiều lộc biển đầu năm mới.
Cùng với các lực lượng chức năng giữ bình yên vùng biển đảo, chủ quyền Tổ quốc trên Biển Đông.